Còn tại tỉnh Ninh Bình, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Sơn vừa tiến hành khởi tố vụ án.
Mua thuốc pháo về chế tạo pháo gây nổ lớn khiến hai người tử vong, một người bị thương.
Cơ quan công an đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Linh về hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép vật liệu nổ.
Theo kết quả điều tra, Linh thuê nhà bỏ không của gia đình ông Trần Văn Chính để ở từ giữa tháng 11 năm 2000.
Khi xem trên mạng xã hội, Linh biết cách chế tạo pháo nổ nên đã đặt mua thuốc pháo, dây cháy chậm và vỏ pháo trên mạng xã hội chế tạo pháo để bán kiếm lời.
Sau đó Linh có thuê hai người làm công làm với công việc là lắp ngòi nổ, đóng gói thuốc pháo, đóng gói đơn hàng.
Đến khoảng 17 h ngày 7 tháng 12, khi những người trên đang lắp ngòi nổ, đóng gói thuốc pháo thì xảy ra vụ nổ lớn.
Hậu quả, hai người phụ nữ tử vong tại chỗ.
Thời điểm xảy ra vụ việc có cháu bé ở đó, may mắn là cháu chỉ bị xây sát nhẹ.
Vụ nổ khiến tài sản của gia đình ông Chính và một số hộ xung quanh bị hư hỏng.
Sau khi vụ việc xảy ra, Nguyễn Văn Linh đã đến trụ sở công an huyện Kim Sơn đầu thú.